Nhận được tin báo có ngư dân gặp nạn trên biển, Bộ đội Biên phòng Bến Tre tức tốc cử tàu đang làm nhiệm vụ để ra ứng cứu.
Và việc kịp thời này cũng đã cứu sống ngư dân đang gặp tai nạn.
Bộ đội biên phòng Bến Tre nhận được tin báo xảy ra tai nạn trong lúc làm việc trên biển.
Làm anh Phạm Thanh Cường, sinh năm 2000, quê quán huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, bị gãy xương đùi.
Khi đang đánh bắt hải sản trên tàu cá BT 97286 TS do bà Huỳnh Thị Bích Phương, ngụ huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre làm chủ.
Khi đó tàu đang cách bờ khoảng 200 hải lý, đang trên đường đưa người bị nạn vào bờ thì phương tiện gặp sóng to gió lớn.
Chủ tàu liền báo tin cho hải đội biên phòng 2 bộ đội biên phòng tỉnh Bến Tre cơ động ra vị trí tiếp ứng cứu.
Tàu tuần tra đơn vị nhanh chóng tiếp cận hiện trường tiến hành các biện pháp sự cố ban đầu.
Và đưa người bị nạn vào bờ an toàn để tiếp tục cấp cứu điều trị.